Mở rộng điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Bộ Công Thương và các tỉnh thành phố.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam và khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Danh Sơn.
Giám đốc công ty mua bán điện Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Cũng liên quan tới vụ án này, trước đó cơ quan an ninh điều tra cũng đã khởi tố bắt tạm giam 5 bị can.
Gồm Trần Quốc Hùng, Trịnh Văn Đoàn là hai cán bộ thuộc Cục Điều tiết Điện lực, Bộ Công Thương.
Nguyễn Hữu Khải, Đỗ Ngọc Tuyền và Trương Hoàng Dũng cũng là cán bộ công ty mua bán điện thuộc Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Sau 2 ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên án đối với Nguyễn Chánh Thi.
Phan Mạnh Tường và Lê Văn Hóa, cùng chú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Thi là đối tượng nghiện ma túy.
Để có tiền tiêu xài và ma túy sử dụng, từ giữa tháng 3 năm 2022 đến tháng 8 năm 2022.
Thi đã nhiều lần sang Campuchia mua ma túy đá đem về phân lẻ sử dụng và trực tiếp hoặc đưa cho Tường và Hóa để bán lại cho các con nghiện.
Thi đã mở tài khoản ngân hàng đứng tên Tường để người mua ma túy giao dịch thanh toán.
Cũng liên quan đến ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với Trương Văn Hội, trú tại thành phố Vĩnh Long.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 11, lực lượng chức năng đã phát hiện Hội điều khiển xe máy và có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua đó phát hiện Hội đang cất giấu một bịch ma túy có trọng lượng hơn 74 gram.
Đối tượng này khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho.
Một người phụ nữ ở thị xã Bình Minh và nhận được số tiền công là 250.000 đồng.
Sau 24 giờ đồng hồ vào cuộc, đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố đã phát hiện bắt giữ khẩn cấp đối tượng Huỳnh Tình, trú tại quận Liên Chiểu, là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản vào tối ngày 8 tháng 11.
Sau khi nhận được tin báo tội phạm, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Vào chiều ngày 9 tháng 11, Công an quận Liên Chiểu đã bắt giữ được Tình khi đối tượng này đang mang tài sản cướp giật đi tiêu thụ.
Tình thừa nhận do đêm tối lại thấy nạn nhân sơ hở nên đã ra tay cướp giật chiếc điện thoại.
Được biết, Tình không có việc làm, vừa chấp hành xong án phạt tù, cùng về tội cướp giật tài sản, nay lại tiếp tục phạm tội.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản gần 25 tỷ đồng.
nguyễn thị trúc linh tài sản cấp giật tài sản
Huyện Vũng Liêm vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố và bắt tạm giam để điều tra.
Theo hồ sơ, từ tháng 5 năm 2022, Linh giữ chức vụ trưởng bộ phận khách hàng cá nhân của một ngân hàng trên địa bàn thành phố Vĩnh Long.
Lợi dụng mối quan hệ quen biết với khách hàng và đồng nghiệp, Linh đã đưa ra thông tin gian dối là có thể làm thêm nghề cho vay đáo hạn ngân hàng.
Để vay tiền của những người Linh quen biết.
để tạo niềm tin linh đã yêu cầu bị hại
Linh đã yêu cầu bị hại chuyển tiền trực tiếp vào tài khoản của khách hàng.
Nhưng thực tế, sau khi nhận được tiền thì Linh yêu cầu những người nhận tiền chuyển lại cho Linh và đối tượng đã rút tiền để sử dụng cá nhân.
Với thủ đoạn trên, Linh đã lừa 5 bị hại với tổng số tiền gần 25 tỷ đồng.
Mang theo dao tự chế rồi điều khiển phương tiện qua các tuyến đường tìm người có tài sản để cướp.
Đó là hành vi của Then Hải Sơn, trú tại huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sơn hiện đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Điền khởi tố bắt tạm giam.
Cụ thể vào chiều ngày 8 tháng 11, khi đi qua khu vực thôn An Ngãi, huyện Long Điền, Sơn phát hiện một thanh niên điều khiển xe máy một mình nên tăng tốc đuổi theo.
Sơn sau đó cầm dao chém một nhát vào tay người này và yêu cầu nạn nhân đưa tiền.
Thấy người thanh niên không nói gì, Sơn tiếp tục chặn ngang đầu xe rồi cầm dao xuống định uy hiếp.
Tuy nhiên, nạn nhân đã nhanh chóng quay xe bỏ chạy.
Sau khi cướp bất thành, Sơn bỏ về nhà.
Trần Quang Minh trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam bắt giữ để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tại cơ quan công an, Minh khai nhận từ tháng 10 năm 2022 đến tháng 10 năm 2023.
Bằng hình thức cầm cố giấy tờ xe, Minh đã cho một người dân trú tại phường Tiên Nội, thị xã Duy Tiên.
Nhiều lần vay với số tiền 20 triệu đồng, lãi suất 5.000 đồng một triệu một ngày, tương đương với lãi suất 182,5% một năm, thu lợi bất chính 32 triệu đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam đang tiếp tục điều tra để xử lý đối tượng Minh theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua tại Hà Nội, Hội thao kỹ thuật sáng tạo.
Tuổi trẻ Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an đã được tổ chức với sự tham gia tích cực của các khoa phòng trong bệnh viện.
Tại hội thao, các đội tham gia thi với nội dung là các đề tài kỹ thuật mới.
Những nghiên cứu cải tiến trong lĩnh vực nội khoa, ngoại khoa, truyền nhiễm, y học dự phòng, cận lâm sàng.
Quản trị hệ thống thông tin quản lý bệnh nhân, cơ sở khám chữa bệnh.
Với hình thức thể hiện đa dạng phong phú như trình diễn kỹ thuật với bệnh nhân, mô hình, mẫu bệnh phẩm và thuyết minh.
Nhiều đề tài đã được ban tổ chức đánh giá cao về tính sáng tạo và ứng dụng trong y khoa.
Trải qua 9 phần dự thi, thao diễn trực tiếp về đề tài chế tạo dụng cụ tập phục hồi chức năng chi trên.
Cho bệnh nhân liệt dây nửa người do đột quỵ não. Khoa châm cứu đã giành được giải nhất.
Ban tổ chức cũng đã trao một giải nhì, một giải ba và một giải khuyến khích cho các đội thi có ứng dụng điều trị cho bệnh nhân hiệu quả.
Thưa quý vị, Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 175 chính thức phê duyệt đề án Trung tâm Dữ liệu Quốc gia.
Với quan điểm là xây dựng trung tâm trở thành một phần hạ tầng số quan trọng của Việt Nam.
Dữ liệu tại Trung tâm Dữ liệu Quốc gia là nền tảng cốt lõi để cung cấp các dịch vụ liên quan.
Đến dữ liệu, hỗ trợ hoạch định chính sách, kiến tạo phát triển, xây dựng chính phủ số, xã hội số, kinh tế số, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Trung tâm thì sẽ đồng thời cung cấp hạ tầng, hình thành kho thông tin định danh số cho công dân.
Kết hợp cùng với việc tích hợp đồng bộ liên thông giữa các cơ sở dữ liệu quốc gia và các cơ sở dữ liệu chuyên ngành.
Trên cơ sở đó sẽ cắt giảm, đơn giản hóa các thủ tục hành chính không còn phù hợp.
Các thông tin đã được số hóa như dữ liệu dân cư, bảo hiểm.
Y tế và an sinh xã hội, giáo dục và đào tạo, công chức cán bộ, viên chức, căn cước, hộ tịch, hoạt động tài chính.
Và các cơ sở dữ liệu của các bộ ngành địa phương.
Tới đây sẽ được tạo lập trong duy nhất một kho dữ liệu chung, đó là Trung tâm Dữ liệu Quốc gia.
Việc đồng bộ tích hợp, lưu trữ này sẽ tạo điều kiện trong việc khai thác, chia sẻ, phân tích và điều phối các dữ liệu.
Nhằm phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Mỗi một cái công việc trong y tế, giáo dục, kể cả tài nguyên đất đai thường đều gắn với con người.
Tất cả những cái dữ liệu đã giao ở các bộ ngành kia mà đối với cùng một con người trong cơ sở dữ liệu dân cư.
Thì nó sẽ tạo ra sự kết nối dữ liệu của các ngành nghề của chúng ta.
Và khi chúng ta khai thác được cái đấy bằng những cái công cụ của công nghệ số như của trí tuệ nhân tạo, của dữ liệu lớn, vân vân.
Thì sẽ khả năng mở ra rất rất nhiều cơ hội.
Đề án cũng xác định mục tiêu rất cụ thể từ nay đến năm 2025.
Trong đó, năm 2025 sẽ hoàn thành việc xây dựng, đưa vào khai thác kho dữ liệu.
Trung tâm cũng sẽ đóng vai trò là nơi trao đổi, kết nối các hệ thống thông tin trong nước.
Và tổ chức chính phủ các nước trên thế giới nhằm phục vụ các hoạt động trên môi trường số.
Bên cạnh mục tiêu phát triển chính phủ điện tử, đề án cũng xác định đến năm 2030.
Trên 90% các hoạt động hành chính trao đổi, phối hợp, cung cấp thông tin giữa các cơ quan nhà nước.
Được thực hiện bằng nguồn dữ liệu số từ Trung tâm Dữ liệu Quốc gia.
Xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia mà chúng ta đang nói đến ở đây.
Chính là cố gắng tập trung tất cả.
Thông tin cái dữ liệu về một cái nguồn thống nhất và khi mà chúng ta có dữ liệu thống nhất.
Thì chúng ta mới có cơ sở để cải cách các thủ tục hành chính.
Môi trường số nó có cái đặc thù là người này không biết trực tiếp người kia, thế thì làm.
Nhưng nếu mà không tạo được cái lòng tin trên môi trường số.
Thì không có cái giao dịch hiệu quả trên môi trường số được.
Cho nên là cái trung tâm dữ liệu quốc gia này nó sẽ đảm bảo cái chuyện xác thực cái dữ liệu này.
Để nó là cái cơ sở để.
Để chúng ta đẩy mạnh các cái giao dịch.
Trong đề án này, Chính phủ giao Bộ Công an xây dựng mô hình tổ chức.
Chức năng, nhiệm vụ và bố trí nhân sự cho đơn vị cấp cục thuộc Bộ Công an.
Để quản lý và vận hành trung tâm dữ liệu quốc gia.
Nhiệm vụ này hoàn thành trong năm 2025.
Đồng thời, Bộ Công an đầu tư xây dựng các tòa nhà hạ tầng dùng chung.
Của các trung tâm dữ liệu quốc gia với lộ trình xây dựng theo từng giai đoạn.
Trong đó bao gồm tòa trung tâm dữ liệu cho vùng chuyên dụng.
Tòa trung tâm dữ liệu cho vùng dùng chung và các hạng mục như hạ tầng.
Hệ thống đường truyền, các lớp an ninh vật lý. Một cái trung tâm thì nó phải đáp ứng được hai vấn đề. Cái vấn đề thứ nhất là cái hạ tầng của trạm, và cái thứ hai là những cái hạ tầng công nghệ, những cái giải pháp được triển khai trong đó. Đây là
Vấn đề mấu chốt mà chúng ta phải tuân thủ một cái nguyên tắc tiêu chuẩn của thế giới, nhưng khi mà triển khai và thực hiện thì chúng ta cũng phải áp dụng phù hợp với thực sự tình hình thực tiễn ở Việt Nam, trong đó có cái vấn đề những cái trung tâm dữ liệu chuyên ngành hay là cái vấn đề số hóa dữ liệu. Việt Nam đặt ra mục tiêu phấn đấu đến năm 2030 là một trong những quốc gia.
Thuộc nhóm 50 nước dẫn đầu về chính phủ điện tử, 30 nước dẫn đầu về công nghệ thông tin.
Và 30 nước dẫn đầu về an toàn an ninh mạng.
Và để làm được điều này thì việc xây dựng, đưa vào vận hành Trung tâm Dữ liệu Quốc gia.
Sẽ là chìa khóa cốt lõi quan trọng nhất để hình thành chiến lược phát triển kinh tế số của Việt Nam.
Theo kịp và hòa nhập với các quốc gia trên thế giới.